Trước thềm năm mới Đinh Dậu 2017, cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng mong muốn kỳ vọng đất nước hòa bình, kinh tế phát triển nhanh và bền vững, đời sống của nhân dân ngày càng ấm no hạnh phúc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày này, không khí chào đón năm mới cũng đang diễn ra hết sức nhộn nhịp.
Những điểm thu hút đông khách tham quan, nhất là khu vực đường Hoa, phố đi bộ Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà, chợ Bến Thành đang được trang trí đèn hoa rực rỡ.
Tôi tin tưởng rằng trong cái thềm năm mới, sự chỉ đạo quyết liệt của Đảng bộ thành phố và của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì cái đời sống của nhân dân sẽ được tăng cường nâng lên, đặc biệt là cái hội viên hội cựu chiến binh.
Chúc sức khỏe nhân dân và chúc sự bình an đến với mọi nhà sang năm mới an khang thịnh vượng.
Và còn riêng bản thân tôi sẽ làm tròn nhiệm vụ của mình với một người tổ trưởng bảo vệ dân phố của khu phố.
Tôi sẽ giữ bình yên cho khu phố của mình.
Cảm nhận của em qua thành phố năm 2016 rất là tốt.
Xã hội của mình ngày càng phát triển, tươi vui.
Với lại đặc biệt năm nay là Đảng và Nhà nước rất quan tâm tới việc là giúp đỡ những người dân nghèo á.
Em chúc cho đất nước Việt Nam mình ngày càng giàu đẹp, người dân thì ngày càng làm được, đạt được nhiều ước vọng hơn.
Trước thềm năm mới thì tôi hy vọng đất nước Việt Nam mình ngày càng giàu đẹp hơn.
Cuộc sống của người dân được ấm no hạnh phúc, hòa nhập với bạn bè thế giới, an ninh quốc phòng cũng như là các tệ nạn thuyên giảm, riêng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển hơn.
Đồng thời, cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng mong muốn trong năm mới này, thành phố sẽ có nhiều doanh nghiệp mới được thành lập, tạo thêm nhiều công ăn việc làm cho người lao động.
tình trạng giao thông ngày càng thông toán hơn nạn cướp giật trên đường phố được kéo giảm nhanh nạn tham nhũng được đẩy lùi